Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bị khởi tố điều tra về tội cố ý gây thương tích. Theo thông tin ban đầu, vào ngày 28 tháng 2, phóng viên của tạp chí Thương trường tới liên hệ công tác tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đông y Gia truyền Tiến Hạnh có trụ sở trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, theo chỉ đạo của ban biên tập.
Đến 10 giờ cùng ngày, sau khi kết thúc buổi làm việc tại công ty Tiến Hạnh, trên đường quay về tòa soạn, đến đoạn đối diện với nghĩa trang Mai Dịch, đường Hồ Tùng Mậu, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Phóng viên này đã bị một chiếc xe ô tô áp sát vào lề đường, sau đó bị ba đối tượng trên xe ô tô lao vào đánh hành hung dẫn đến thương tích.
Khi tổ tuần tra công an phường Mai Dịch đi qua thì các đối tượng vội vàng lên xe bỏ chạy.
Một đường dây ma túy cực khủng từ Lào về Việt Nam với vật chứng là hàng trăm kg ma túy đá đã được Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá vào đầu giờ chiều nay.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy đá từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y về thành phố Hồ Chí Minh do các đối tượng người Lào, Trung Quốc cấu kết với đối tượng Việt Nam thực hiện.
Cảnh sát đã tạm giữ 11 người, trong đó có 8 người Trung Quốc, 3 người Việt Nam, thu giữ 300 kg ma túy.
Hiện công an đang đồng loạt khám xét 5 điểm nghi vấn là kho cất giấu ma túy tại thành phố Hồ Chí Minh và 2 điểm tại tỉnh Đắk Nông.
Cho vay tiền với lãi suất cao, hoạt động có sự câu kết chặt chẽ, đồng thời sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt để đối phó với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, ổ nhóm hoạt động tín dụng đen tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng bị lực lượng công an triệt xóa.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi gồm Đặng Anh Dũng, Đoàn Hỷ và Nguyễn Văn Đàn.
Bước đầu, công an thị xã Thái Hòa đã chứng minh làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để cho vay là gần 3 tỷ đồng, số tiền thu lợi bất chính là gần 300 triệu đồng.
Được biết, ba đối tượng trên đều nghiện ma túy và là các đối tượng cộng cán ở địa phương.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai vợ chồng là Nhữ Thị Nhàn ở huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và Phạm Tuấn Anh ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, cặp vợ chồng này đã tư vấn cho hàng chục trường hợp xuất cảnh sang Nhật Bản.
Thu của người lao động số tiền là 945 triệu đồng, nhưng thực chất là đi theo visa du lịch 15 ngày, sau đó trốn ở lại Nhật Bản lao động bất hợp pháp.
Trong số 11 người sang Nhật Bản có 6 trường hợp đã bị phía Nhật Bản phát hiện trục xuất về nước.
Bốn trường hợp thấy điều kiện làm việc không đúng như cam kết nên đã yêu cầu vợ chồng Nhàn phải mua vé máy bay về nước. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các